Vào chiều ngày 2 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp ngài Him Chem.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Vương quốc Campuchia.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao sự hợp tác hiệu quả trong thời gian qua.
Giữa Ban Tôn giáo Chính phủ và Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Vương quốc Campuchia.
Thông qua hoạt động trao đổi, hợp tác về đào tạo, tạo điều kiện cho Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và Phật giáo Campuchia tăng cường các hoạt động hợp tác giao lưu.
Chủ tịch nước cho rằng các hoạt động hợp tác giữa hai bên đã góp phần tăng cường trao đổi thông tin về tôn giáo.
Chính sách tôn giáo của mỗi nước, chia sẻ kinh nghiệm, qua đó giúp cho công tác quản lý nhà nước.
Về tôn giáo của hai cơ quan ngày càng hiệu quả.
Chủ tịch nước đề nghị hai cơ quan cần tiếp tục hỗ trợ, tạo điều kiện cho Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và Phật giáo Campuchia tăng cường các hoạt động hợp tác trao đổi đoàn, hỗ trợ nhau đào tạo tăng sinh.
Chủ tịch nước mong muốn quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Trong đó có hợp tác trong lĩnh vực tôn giáo cần được thúc đẩy phát triển hơn nữa.
Cả trong khuôn khổ song phương và đa phương.
Việt Nam sẽ làm hết sức mình để gìn giữ và vun đắp cho mối quan hệ giữa hai nước.
Đã được xây dựng bằng cả xương máu của nhiều thế hệ đi trước.
Nhân dịp này, qua Bộ trưởng Him Kem, Chủ tịch nước Trần Đại Quang gửi lời thăm hỏi.
Lời chúc sức khỏe đến quốc vương Norodom Sihamoni và các vị lãnh đạo cấp cao của Campuchia.
Bộ trưởng cấp cao Him Chem trân trọng chuyển tới Chủ tịch nước Trần Đại Quang lời thăm hỏi.
Lời chúc sức khỏe của Quốc vương Norodom Sihamoni, Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Samdech Techo Hun Sen.
Các nhà lãnh đạo Thượng viện, Quốc hội Campuchia.
Bộ trưởng Him Chem khẳng định chính phủ Campuchia, người dân Campuchia luôn nhớ mãi công lao.
Của bộ đội tình nguyện Việt Nam đã hy sinh xương máu để giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng.
Giúp nhân dân Campuchia phát triển kinh tế như hôm nay.
Không thế lực thù địch nào có thể xuyên tạc, gây chia rẽ mối quan hệ truyền thống giữa hai nước Campuchia và Việt Nam.